Sau sự cố môi trường vào năm 2016 gây thiệt hại nặng nề, đến nay du lịch biển miền Trung đang dần hồi sinh.
Ngay trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, các bãi biển miền Trung từ Nghệ An cho đến Thừa Thiên Huế.
Lượng khách tăng đột biến. Đây là tín hiệu vui cho du lịch biển nơi đây.
Để duy trì những tín hiệu đáng mừng trên, đồng thời phát triển lại du lịch biển.
Chính quyền của các địa phương cần tận dụng cú hích từ những ngày nghỉ để khai thác du lịch.
Tìm cách thu hút du khách đến với biển trong kỳ nghỉ hè sắp tới.
Các công ty du lịch tại các tỉnh miền Bắc Trung Bộ đã tạo ra những sản phẩm du lịch độc đáo.
Hấp dẫn để thu hút du khách. Thậm chí nhiều công ty còn miễn phí các hoạt động vui chơi trên biển.
Tạo sự hấp dẫn và thoải mái cho du khách khi tâm lý phần đông còn đang e rè.

nhiều công ty đã tạo ra những sản phẩm du lịch độc đáo hấp dẫn để thu hút du khách đến với biển miền trung
Các công ty lữ hành lớn đã có những kế hoạch nhằm thu hút du khách quay trở lại với biển miền Trung. Nhiều công ty đã tạo ra những tour tuyến với nhiều khuyến mại và ưu đãi hấp dẫn, thậm chí chịu lỗ chỉ nhằm kéo du khách quay trở lại với biển miền Trung.
Là một đơn vị lữ hành thì chúng tôi cũng rất là mong muốn phát triển những cái sản phẩm du lịch nội địa.
Để phục vụ nhu cầu đông đảo của du khách trong nước cũng như du khách nước ngoài.
Chính vì vậy là sau khi xảy ra cái sự cố không mong muốn biển miền Trung.
Chúng tôi đã phải tạm ngưng các tuyến tour đưa du khách đến biển miền Trung một thời gian.
Nhưng sau đó thì bắt đầu từ đầu năm nay.
Chúng tôi đã bắt đầu khởi động trở lại và phục vụ đưa du khách đến khu vực Quảng Bình.
Và những cái địa danh ở trong khu vực miền Trung.
Chẳng hạn là chúng tôi thêm những cái trải nghiệm như là du lịch mạo hiểm, zip line.
Hoặc là chèo thuyền kayak ở các khu vực động Phong Nha Kẻ Bàng của Quảng Bình.
Để tăng cái sức hấp dẫn và kéo du khách quay trở lại với miền Trung.
Rất nhiều các công ty du lịch muốn xây dựng lại cái du lịch của Quảng Bình ấy.
Bản thân bên tôi này cũng giống như một số các công ty khác ấy.
Có là tổ chức các cái chương trình về với Quảng Bình lại.
Cuối cùng, người dân địa phương hãy làm du lịch với nụ cười vui tươi và sự lương thiện.
Càng đông du khách đến với biển miền Trung.
Thì người làm du lịch, người buôn bán ở đây càng biết cách giữ chân, tạo thiện cảm để họ quay lại.
Chỉ cần một mùa hè sôi nổi, thu hút được đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Biển miền Trung sẽ hồi sinh trở lại.